các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm chính thức Cộng hòa Indonesia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm chính thức Cộng hòa Myanmar.
Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ thăm chính thức Việt Nam.

Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Indonesia.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, sáng ngày 23 tháng 8.
Lễ đón chính thức Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Được tổ chức trọng thể tại phủ tổng thống ở thủ đô Jakarta.
Ngay sau lễ đón chính thức, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Có cuộc gặp riêng với Tổng thống Joko Widodo.
Hai nhà lãnh đạo đã nói chuyện, trao đổi thân tình.
Và bày tỏ những tình cảm chân thành, ấn tượng sâu sắc.
Về lịch sử đất nước, con người cũng như quan hệ Việt Nam Indonesia.
Sau cuộc gặp riêng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tiến hành hội đàm với Tổng thống Joko Widodo.
Tổng thống Joko Widodo nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Indonesia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng thăm lại đất nước Indonesia.
Tươi đẹp, mến khách và phát triển năng động.
Chúc mừng về những thành tựu to lớn mà chính phủ và nhân dân Indonesia đạt được.
Tin tưởng Indonesia sẽ tiếp tục thành công hơn nữa trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Không ngừng nâng cao vai trò và vị thế ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam đặc biệt coi trọng và dành ưu tiên cao.
Cho việc duy trì phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt với Indonesia.
Hai bên cho rằng mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno đặt nền móng.
Và các thế hệ lãnh đạo nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Ngày nay đã trở thành mối quan hệ đối tác chiến lược.
Khẳng định Việt Nam và Indonesia tiếp tục là những người bạn tin cậy, gắn bó bởi tình cảm hữu nghị.
Chia sẻ các giá trị và lợi ích tương đồng.
Trong chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã hội kiến.
Chủ tịch Đảng Dân Chủ Đấu tranh Megawati Sukarnoputri.
Hội kiến các nhà lãnh đạo các cơ quan lập pháp.
Nói chuyện tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Indonesia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã đến dự và phát biểu.
Tại tiệc chiêu đãi của Diễn đàn Doanh nghiệp Indonesia Việt Nam.
Qua các cuộc hội đàm hội kiến.
Hai bên đã trao đổi sâu rộng và đạt được nhận thức chung quan trọng.
Về định hướng lớn thúc đẩy quan hệ hai nước.
Nhằm góp phần củng cố nền tảng tin cậy chính trị.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác phát triển thực chất, hiệu quả hơn.
Hai bên khẳng định Việt Nam và Indonesia sẽ tiếp tục là những người bạn tin cậy.
Gắn bó với tình cảm hữu nghị, chia sẻ các giá trị và lợi ích tương đồng.
Nhân chuyến thăm, hai bên đã ký kết.
6 văn kiện hợp tác.
Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar Htin Kyaw.
Trưa ngày 24 tháng 8, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tới sân bay quốc tế Naypyidaw.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Chiều 24 tháng 8, lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể.
Tại phủ tổng thống ở thủ đô Naypyidaw.
theo nghi thức
theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng thống Htin Kyaw chủ trì lễ đón.
Tiếp đó tại phủ Tổng thống, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Có cuộc gặp thân mật với Tổng thống Myanmar Htin Kyaw.
Hai nhà lãnh đạo đã nói chuyện thân mật, trao đổi thân tình.
Và bày tỏ những tình cảm chân thành.
Những ấn tượng sâu sắc về lịch sử đất nước con người.
cũng như quan hệ Việt Nam Myanmar.
Sau cuộc gặp riêng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã hội đàm với Tổng thống Htin Kyaw.
Tổng thống Htin Kyaw chúc mừng về những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử mà Việt Nam đã đạt được.
Trong công cuộc đổi mới hơn 30 năm qua.
Đánh giá cao vị thế uy tín ngày càng cao của Việt Nam.
Ở khu vực và trên thế giới.
Bày tỏ tin tưởng nhân dân Việt Nam sẽ tiếp tục đạt được.
Nhiều thành tựu to lớn hơn trong thời gian tới.
Tổng thống Htin Kyaw cảm ơn về sự ủng hộ rất tích cực.
Hiệu quả của Việt Nam đối với đất nước và nhân dân Myanmar.
Trong quá trình cải cách xây dựng đất nước thời gian qua.

Bày tỏ vui mừng lần đầu đến thăm đất nước Myanmar tươi đẹp.
Và giàu lòng mến khách.
Chân thành cảm ơn Tổng thống Htin Kyaw đã dành cho Tổng Bí thư.
Và đoàn tình cảm nồng hậu, sự tiếp đón trọng thị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhất trí cho rằng.
Chuyến thăm lần này là dịp để hai bên trao đổi.
Thống nhất các định hướng chiến lược.
Tạo dấu mốc mới, tầm cao mới và động lực mới.
Cho quan hệ hai nước trên tất cả các lĩnh vực trong thời gian tới.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Myanmar.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến với Cố vấn nhà nước San Suu Kyi.
Hội kiến Chủ tịch Lưỡng viện và gặp gỡ lãnh đạo các chính đảng của Myanmar.
Qua các cuộc hội đàm, hội kiến.
Hai bên đã thống nhất các biện pháp thúc đẩy toàn diện quan hệ hai nước.
Nhân chuyến thăm, hai bên đã ra tuyên bố chung.
Về quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar.
Và ký kết 4 văn kiện hợp tác.
Trong xu thế hội nhập như hiện nay.
Mỗi quốc gia đều đứng trước những cơ hội và thách thức để xây dựng, phát triển đất nước.
Việc thiết lập, duy trì mối quan hệ ngoại giao với các nước là điều tất yếu.
Nhất là khi giữa các quốc gia đó có nhiều điểm tương đồng, cùng tiếng nói chung.
Chính vì vậy, chuyến thăm Cộng hòa Indonesia và Cộng hòa Myanmar.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Một lần nữa khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và quan tâm thúc đẩy.
Quan hệ láng giềng tốt đẹp, hợp tác toàn diện với các quốc gia ASEAN.
Trong tình hình quốc tế mới.
Xung quanh sự kiện này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với nhà báo Chu Hồng Thắng.
Phó trưởng ban quốc tế báo Nhân dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã vừa kết thúc tốt đẹp.
Chuyến thăm chính thức Indonesia và chuyến thăm cấp nhà nước.
Tới Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Có thể nhấn mạnh rằng đây là một chuyến thăm mang ý nghĩa lịch sử.
Trong quan hệ giữa Việt Nam với hai nước.
Với Indonesia thì đây là chuyến thăm đầu tiên của một tổng bí thư Đảng ta.
Tới Indonesia sau cái chuyến thăm năm 1959 của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trên cương vị Chủ tịch nước.
Còn với Myanmar thì đây là một chuyến thăm ghi một cái dấu mốc lịch sử mới.
Sau 20 năm kể từ chuyến thăm của Tổng Bí thư Đỗ Mười năm 1997.
Chính vì vậy thì chuyến thăm mang rất nhiều những ý nghĩa quan trọng.
Thứ nhất thì chuyến thăm khẳng định cái sự coi trọng cũng như là mong muốn.
Tiếp tục thúc đẩy hợp tác.
Các mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đối tác chiến lược.
Và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam với lại hai nước bạn.
Ngoài ra thì chuyến thăm cũng là cái dịp hết sức quan trọng.
Để các nhà lãnh đạo cấp cao hai nước có thể bày tỏ và thúc đẩy.
Thống nhất cái quan điểm lập trường chung giữa Việt Nam và hai nước bạn.
Trong một số những vấn đề ở khu vực cũng như là trên thế giới.
Về hợp tác kênh Đảng thì chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tới Indonesia cũng như tới Myanmar thì đã một lần nữa khẳng định.
Sự coi trọng.
Cũng như là mong muốn thúc đẩy cái hợp tác giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với các đảng cầm quyền cũng như là các lực lượng chính trị quan trọng.
Tại Indonesia và Myanmar, cũng như thể hiện cái sự coi trọng.
Của các lực lượng chính trị, các đảng của bạn đối với hợp tác.
Với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chuyến thăm cũng là cái bước triển khai cái đường lối đối ngoại nhất quán.
Của Đảng và Nhà nước ta đó là hòa bình, độc lập, hợp tác và phát triển.
Tiếp tục thúc đẩy các mối quan hệ hữu nghị.
Truyền thống hợp tác toàn diện với các nước trong khu vực.
Trong đó đặc biệt là với ASEAN.
Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Binali Yildirim.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ thăm chính thức Việt Nam.
Sáng ngày 23 tháng 8, lễ đón chính thức Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng tiến hành hội đàm.
Trong bầu không khí.
Thân tình và hữu nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ.
Lần đầu thăm chính thức Việt Nam, coi chuyến thăm là mốc lịch sử quan trọng trong quan hệ hai nước.
Hai nhà lãnh đạo trao đổi về tình hình mỗi nước cũng như những vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với lịch sử đấu tranh giải phóng dân tộc của nhân dân Việt Nam.
Và đánh giá cao những thành tựu của Việt Nam trong công cuộc xây dựng, phát triển đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng về những thành tựu kinh tế xã hội của chính phủ và nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Đưa Thổ Nhĩ Kỳ trở thành một trong 20 nền kinh tế hàng đầu thế giới.
Sáng ngày 24 tháng 8, tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Mong muốn ký hiệp định thương mại tự do FTA với Việt Nam sẽ mở ra những cơ hội to lớn hơn cho doanh nghiệp hai nước.
Tham dự diễn đàn do.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp Hội đồng Kinh tế Đối ngoại Thổ Nhĩ Kỳ tổ chức.
Có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Indirim.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, lãnh đạo một số bộ ngành, đông đảo doanh nghiệp hai nước.
Tại diễn đàn, đại diện cộng đồng doanh nghiệp hai nước đều khẳng định quan hệ kinh tế thương mại của hai nước còn khiêm tốn.
chưa xứng với tiềm năng và còn nhiều dư địa để phát triển.
Doanh nghiệp hai nước có thể làm được các câu chuyện thành công trong đầu tư.
Hiện có 13 dự án của doanh nghiệp Thổ Nhĩ Kỳ đầu tư tại Việt Nam với tổng vốn 730 triệu đô la Mỹ.
Việt Nam hoan nghênh Thổ Nhĩ Kỳ đã phê duyệt Hiệp định tránh đánh thuế hai lần và Hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Cũng trong tuần qua, một sự kiện quan trọng khác đã diễn ra.
Đó là chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Yildirim.
Nhà báo Chu Hồng Thắng cũng đã có những trao đổi về sự kiện trên.
Theo tôi thì chuyến thăm.
Của Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ tới Việt Nam dịp này.
Diễn ra trong cái bối cảnh là quan hệ giữa hai nước cũng có những bước phát triển tích cực.
Như chúng ta đã biết thì Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những đối tác hàng đầu của Việt Nam tại khu vực Trung Đông.
Đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Và lĩnh vực kinh tế thương mại cũng là cái điểm nhấn của chuyến thăm của Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ tới Việt Nam lần này.
Cụ thể là hai thủ tướng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ đã cùng dự cái diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại đây thì hai thủ tướng đã bày tỏ cái sự ủng hộ hợp tác giữa các doanh nghiệp hai nước cũng như là khẳng định cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho doanh nghiệp hai nước, cộng đồng doanh nghiệp hai nước có thể thâm nhập thị trường của nhau, có thể tìm kiếm đối tác và thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Và rõ ràng đây là một cái chuyến thăm không chỉ là tiếp tục là củng cố mà còn mở rộng thêm cái mối quan hệ đối tác giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ.
Và đặc biệt là tạo thêm những cơ hội thuận lợi, cơ hội mới cho các doanh nghiệp hai nước có thể tiếp tục hợp tác đầu tư kinh doanh trong thời gian tới.
Sáng ngày 25 tháng 8, trong chuyến công tác tại Quảng Bình, Thủ tướng Chính phủ đã đến thăm và làm việc tại xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch.
Về tình hình xây dựng nông thôn mới.
Cũng như tình hình sản xuất, đời sống của bà con sau sự cố môi trường biển.
Sau khi nghe báo cáo về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực của xã Đức Trạch.
Trong xây dựng nông thôn mới, cũng như nhanh chóng chỉ đạo khắc phục sự cố môi trường biển miền Trung.
Đặc biệt là làm tốt công tác đền bù cho người dân, chính quyền xã đã vận động khuyến khích người dân đóng mới, sửa chữa nhiều phương tiện đánh bắt.
Xây dựng hạ tầng nông thôn, đến nay tình hình đã trở lại bình thường, đời sống của người dân được nâng lên.
Thủ tướng nhấn mạnh mục tiêu xây dựng nông thôn mới là hướng tới nâng cao đời sống người dân, chứ không chỉ có đổi mới bộ mặt nông thôn.
Cho rằng nhiều vùng còn khó khăn, tỷ lệ hộ nghèo ở Quảng Bình còn cao.
Trong bối cảnh thời tiết biến đổi khó lường, Thủ tướng đề nghị cấp ủy, chính quyền trong xã Đức Trạch phát huy truyền thống đoàn kết.
Bám sát thực tiễn cuộc sống, đời sống nhân dân để chỉ đạo, điều hành.
Chiều ngày 24 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi con người Hoa Kỳ Tom Price.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, hoan nghênh Bộ trưởng và đoàn sang Việt Nam tham dự cuộc họp cấp cao APEC về y tế, kinh tế và thăm làm việc với ngành y tế Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng nhận thấy những năm qua, quan hệ hữu nghị hợp tác hai nước có nhiều bước phát triển tốt đẹp.
Hoan nghênh những nỗ lực phát triển quan hệ hợp tác y tế giữa hai nước trong hơn 20 năm qua, bày tỏ hài lòng khi hai bộ trưởng đã ký bản ghi nhớ trong chuyến thăm này.
Chiều 24 tháng 8 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Australia Marise Payne đang thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Bộ trưởng sang thăm Việt Nam, cho rằng chuyến thăm có ý nghĩa tăng cường thúc đẩy quan hệ hai nước.
Thủ tướng nêu rõ quan hệ quốc phòng hai nước có nhiều bước phát triển.
Phù hợp với bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng ký năm 2010 trên nhiều lĩnh vực thiết thực hiệu quả.
Sáng ngày 25 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Tổng Giám đốc Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO Irina Bokova.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và đánh giá cao sự hợp tác hỗ trợ của UNESCO.
Nhiều chương trình dự án của UNESCO đã được triển khai thành công.
Ở Việt Nam đã tạo ra tính lan tỏa rộng rãi trong cộng đồng.
Nhiều dự án về giáo dục văn hóa, khoa học, thông tin cùng những hỗ trợ về mặt tri thức, kỹ thuật, quản lý, tài chính, công nhận di sản của UNESCO đã và đang phát huy tác dụng kể cả về chính sách lẫn thực tiễn, góp phần quan trọng cho sự phát triển bền vững tại Việt Nam.
Chiều ngày 21 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Tổng chưởng lý nước Cộng hòa Mozambique.
Bà Beatrice Buchili, Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam ủng hộ hai cơ quan công tố thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác, trao đổi thông tin và chia sẻ kinh nghiệm, phục vụ công cuộc cải cách và hoàn thiện hệ thống pháp luật mỗi nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của bà Tổng chưởng lý Cộng hòa Mozambique đã góp phần củng cố và phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, cũng như quan hệ hợp tác trong lĩnh vực tư pháp giữa hai nước.
Tổng trưởng lý Mozambique cảm ơn Quốc hội Việt Nam đã giúp đỡ để hai nước có mối quan hệ hợp tác nhiều hơn về các lĩnh vực chính trị, kinh tế.
Chiều ngày 22 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Hòa bình và Đoàn kết Lào do đồng chí Sổm Phan Phen Khami, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Ủy ban Hòa bình và Đoàn kết Lào làm trưởng đoàn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng đón tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Hòa bình và Đoàn kết Lào đúng dịp kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn ủng hộ và tạo mọi điều kiện thuận lợi để các tổ chức nhân dân Việt Nam không ngừng tăng cường, củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác đối với các tổ chức nhân dân Lào. Chúc mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa nhân dân hai nước nói chung, giữa hai ủy ban hòa bình và đoàn kết nói riêng thu được kết quả to lớn hơn nữa.
chủ tịch quốc hội nêu rõ lãnh đạo đảng và nhà nước việt nam luôn ủng hộ và tạo mọi điều kết quả to lớn hơn nữa